Từ 12 giờ hôm nay ngày 3 tháng 6, 10 chốt kiểm soát ra vào quận Gò Vấp đã triển khai quy trình khai báo y tế điện tử.
Để tạo điều kiện thuận lợi, tiết kiệm thời gian cho người dân khi ra vào quận trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Tuy nhiên rất đáng buồn là nhiều người vẫn cố tình tránh né bằng cách đi vào các con hẻm nhỏ.
Theo đó, người dân thực hiện khai báo y tế điện tử trước khi ra vào khu vực quận Gò Vấp.
Nên khai báo tại nhà và lưu tờ khai điện tử có mã QR được cấp trên điện thoại thông minh.
Khi đến chốt kiểm soát ở cửa ngõ quận Gò Vấp, người dân chỉ cần xuất trình mã QR đã lưu trên điện thoại thông minh cho nhân viên kiểm soát.
Trong trường hợp không sử dụng điện thoại thông minh, người dân có thể nhờ người khác khai báo hộ và thông báo họ tên, số điện thoại trên tờ khai điện tử cho nhân viên kiểm soát.
Ủy ban nhân dân quận Gò Vấp sẽ triển khai bố trí lực lượng tình nguyện viên tại các chốt kiểm soát nhằm hỗ trợ việc khai báo hộ cho các trường hợp gặp khó khăn.
Thì em sẽ hướng dẫn là khai báo y tế online. Đa số là mọi người đều cảm thấy là tình hình dịch đó phức tạp nên là mọi người đều tuân thủ.
Chỉ có một số ít là trường hợp là mọi người là không có tuân thủ theo thì mọi người hơi khó chịu.
Nhưng mà em cũng giải thích lý do như vậy, mình trình bày rõ ràng là mình làm theo chỉ thị thì mọi người vẫn đồng ý.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên, nhiều người dân thiếu ý thức, không đi qua chốt kiểm soát mà chạy luồn lách vào các hẻm nhỏ để né tránh kiểm soát y tế.
Đây là một hình ảnh vô cùng phản cảm, tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Chuyện đó là chuyện không có nên. Nếu mà lỡ có chuyện gì thì chung nó ảnh hưởng rất là nhiều.
Bây giờ mà mình không tuân thủ thì nó sẽ có thể là nguy hiểm hơn nhiều.
Với cái lượng xe, lượng người như vậy làm vậy.
Là nhanh nhưng mà nói chung đó là cũng an toàn.
Mình thấy là nên mọi người nên đi khai báo y tế cho nó trung thực.
Chứ mà cứ khai gian dối thì nó lây ra cộng đồng rất là tệ. Như hôm trước tôi có nghe một.
Tới đây, Sở Thông tin và Truyền thông, Sở Y tế và Ủy ban Nhân dân quận Gò Vấp sẽ tiếp tục phối hợp mở rộng ứng dụng trên điện thoại thông minh.
Để hỗ trợ kiểm soát dịch đối với nhóm người lao động làm việc tại các cơ sở sản xuất được phép hoạt động trong thời gian áp dụng chỉ thị 16.
Để chuẩn bị tổ chức thực hiện tốt.
Các tổ chức doanh nghiệp đang hoạt động trong khu vực quận Gò Vấp, các tổ chức doanh nghiệp ngoài khu vực quận Gò Vấp.
Nhưng có người lao động đang cư trú trong khu vực quận Gò Vấp.
Cần thực hiện khai báo thông tin của tổ chức doanh nghiệp trên trang thông tin http khaibaoyte.khambenh.gov.vn.
Và chịu trách nhiệm về thông tin khai báo.
Công tác này cần được các doanh nghiệp hoàn thành trước ngày 5 tháng 6.
Trong quá trình thực hiện, người dân, tổ chức và doanh nghiệp liên hệ tổng đài.
1022 nếu có góp ý phản ánh.